Là thủ phạm đã gây ra vụ án giết người cướp tài sản gây rúng động dư luận. Trưa ngày 21 tháng 5, cơ quan công an nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại địa phận thôn 1 Phú Trương, xã Trân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Có một xác chết là nam giới được giấu trong bao tải đang trong quá trình phân hủy với nhiều thương tích.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lãnh đạo công an tỉnh trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Lý Nhân.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, thu thập tài liệu chứng cứ.
Xác minh danh tính nạn nhân là anh Nguyễn Công Tư, sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, chuyên làm nghề lái xe ôm.
Hoạt động tại nút giao Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng các đơn vị chức năng đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 1 giờ ngày 22 tháng 5 năm 2019 đã bắt được hung thủ gây án tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Thu toàn bộ hung khí gây án và tang vật tài sản.
Đối tượng đã lấy của nạn nhân. Sau khi rà soát, phân loại các đối tượng nghi vấn, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Tại hiện trường vụ án và thông tin từ quần chúng nhân dân cung cấp.
Cơ quan công an thấy nổi lên đối tượng Nguyễn Văn Dũng có nhiều nghi vấn.
Đến rạng sáng ngày 22 tháng 5, cơ quan công an bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại tỉnh Thanh Hóa, thu giữ một điện thoại di động và một dao bấm.
Qua đấu tranh, Dũng khai nhận sau khi đi xe khách từ bến xe Giáp Bát Hà Nội.
Về đến cầu vượt Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam thì xuống xe.
Do cần tiền tiêu xài, Dũng đã thuê anh Tư trở đến địa phận xã Chân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để thực hiện hành vi giết người, lấy tài sản gồm một điện thoại di động, một dao bấm và một xe máy.
Cùng giấy tờ xe mang lên Hà Nội cầm cố được 6 triệu đồng. Sau khi vụt xong thì em có kéo xác anh Tư qua bên kia đường.
Chân vào bao nhằm mục đích là giấu, che giấu. Rồi em lấy xe em đi thẳng lên Hà Nội.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ vật chứng của vụ án và chiếc xe máy của nạn nhân.
Sự nỗ lực quyết tâm của tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam và các đơn vị nghiệp vụ.
Không quản ngày đêm, tập trung nhanh chóng làm rõ đối tượng của vụ án.
Đã tạo niềm tin trong quần chúng nhân dân, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đang tích cực điều tra.
Đề nghị truy tố trước pháp luật đối tượng giết người tại phường 5 thành phố Tân An.
Vụ việc được trình báo vào ngày 3 tháng 5 năm 2000.
Nạn nhân tên là Phan Thị Thùy Linh, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Bị đối tượng Nguyễn Huỳnh Lê trú tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đâm một nhát gây thủng gan dẫn đến tử vong.
Lê và Linh sống chung như vợ chồng.
Ngày 2 tháng 5 năm 2019, cả hai đến thuê phòng trọ tại số 4.
Ở một khu nhà trọ, khu Thọ Cang, phường 5 thành phố Tân An sống.
Và đến khoảng 10 giờ 30 phút ngày 3 tháng 5.
Lê cùng với bốn người bạn khác ăn nhậu và xảy ra cự cãi.
Lê đã lấy con dao Thái Lan đâm một nhát vào vùng ngực.
Làm Linh ngã, được đưa đi cấp cứu nhưng Linh đã tử vong sau đó.
Sau một thời gian quyết liệt điều tra truy xét.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt giữ thành công đối tượng chủ mưu trong vụ án bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
là lý hùng thủy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại xã Đồng Bục, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó vào ngày 6 tháng 5 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã phá chuyên án bắt giữ 10 đối tượng.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng này đã thực hiện 4 vụ bắt cóc 7 nạn nhân người Trung Quốc.
Chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 61.500 nhân dân tệ, tương đương 215 triệu đồng.
Chúng đánh đập, đe dọa bắt các bị hại liên lạc về với gia đình tại Trung Quốc.
Nộp tiền cho các đối tượng qua ứng dụng WeChat.
Nhận được tiền, chúng đưa bị hại về khu vực đường biên thả đi.
Đối tượng cầm đầu là Lý Hùng Thủy đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã toàn quốc.
Đến khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, Thủy bị bắt giữ khi đang trốn.
Tại nhà người quen tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng khai nhận do thiếu tiền nên đã nảy sinh ý định bắt cóc tống tiền.
Và rủ một số bạn bè thân thiết tham gia.
Sau đó phân công từng người chuẩn bị hung khí, địa điểm giam giữ các nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can.
Về tội bắt cóc chiếm đoạt tài sản. Thưa quý vị, nhiều tháng nay tại xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì, Hà Nội xuất hiện một bãi trung chuyển hàng trăm chiếc xe ô tô đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình giao thông và đời sống của người dân nơi đây. Điều đáng nói ở đây là bãi trung chuyển xe không được cấp phép và sự tồn tại của bãi xe trong nhiều tháng trời đang cho thấy.
Con đường đi vào thôn Yên Phú, xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nhiều tháng trời nay, thường xuyên bắt gặp cảnh tượng những chiếc xe siêu trường.
Chở ô tô ra vào hàng ngày.
Điều này đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình giao thông ở đây.
Khi đây chỉ là con đường nhỏ phục vụ dân sinh.
Từ khi bãi đỗ trung chuyển xe mọc lên.
Đời sống của nhân dân khu vực lân cận cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Bởi hàng ngày có hàng chục chuyến xe hàng tập kết trung chuyển bất kể ngày đêm.
Được biết, bãi xe này được mọc lên trên đất dự án đầu tư xây dựng cơ sở sản xuất công nghiệp.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao cho Công ty Cổ phần Đầu tư Bắc Kỳ.

Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế và xây dựng phát triển đô thị QNT.
Thuê 22.173 m2 đất tại xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì để thực hiện.
Tuy nhiên, không hiểu vì sao dự án đầu tư xây dựng cơ sở sản xuất công nghiệp.
Như mục đích chưa thấy đâu thì đã xuất hiện một bãi trung chuyển xe.
Với quy mô lớn được đầu tư bài bản.
Dù tồn tại trong thời gian dài nhưng chính quyền cơ sở đang có dấu hiệu buông lỏng quản lý.
công ty trách nhiệm hữu hạn tư bắc kỳ giao cho công ty cổ phần đầu tư bắc kỳ
Tạm thời không có nhà xưởng, chúng tôi tạm tạm để ngoài sân bãi. Thế thưa ông là dựa vào những cái quy định của pháp luật hiện hành ấy,
Thì cái việc mà họ sử dụng cái mặt bằng đấy cho cái mục đích là.
Làm cái bãi trung chuyển xe như thế thì có đúng hay sai?
Nếu mà về quy định thì đương nhiên thì thành phố giao đất để làm gì?
Chúng ta phải làm đúng mục đích đấy.
Tuy nhiên là đơn vị là đang giải trình với huyện.
Việc mọc lên một bãi xe với mục đích thu lợi bất chính.
Hay chỉ là bãi tập kết hàng sai mục đích?
Của công ty nếu xét trên khía cạnh quản lý nhà nước.
Đều đang tồn tại nhiều vấn đề.
Dư luận địa phương đang đặt ra câu hỏi.
Chính quyền địa phương đã làm hết trách nhiệm chưa?
Khi để tình trạng này diễn ra kéo dài.
Thưa quý vị, theo thông tin mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Thì hiện nay đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển tới quý vị những thông tin về đám cháy này.
Trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Còn vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8.
Bộ Công an đã ra mắt phòng khám quản lý.
Bệnh phổi mãn tính và câu lạc bộ quản lý hen và COPD.
Tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Hàng tháng, khoa lao và bệnh phổi vẫn tiếp nhận hàng trăm lượt.
Bệnh nhân đến khám vì mắc bệnh phổi mãn tính.
Nhưng nhiều năm về trước đây thì bệnh hen và COPD.
Giai đoạn ổn định vẫn chưa được cấp thuốc duy trì.
Đây là thiệt thòi rất lớn cho bệnh nhân.
Và cũng là nguyên nhân làm giảm lượng bệnh nhân đến khám.
Điều trị tại bệnh viện khi mắc bệnh này.
Đứng trước thực trạng này đã thành lập phòng khám.
Quản lý bệnh phổi mãn tính.
Đã đi được vào hoạt động hơn một tháng nay.
Và thu hút rất nhiều bệnh nhân đến khám.
Hoạt động này không những đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các bệnh nhân mắc bệnh phổi mãn tính.
Mà còn góp phần nâng cao uy tín vị thế của bệnh viện.
Trong lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Và trong lĩnh vực y tế nói chung.
Vừa rồi là các tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua.
Và ngay sau đây sẽ là tiểu mục Nhịp sống 24 trên 7.
Với các thông tin văn hóa giải trí hấp dẫn.
Từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một tháng nữa.
Thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra.
Và đây là thời điểm mà cả giáo viên cũng như là học sinh.
Của các trường trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm.
Đang gấp rút triển khai các phương pháp ôn luyện kiến thức.
Nhằm đạt kết quả tốt nhất cho kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Có sự thay đổi chủ yếu về nội dung và cách xét tuyển.
Theo đó, cơ cấu điểm xét tốt nghiệp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Điểm trung bình các môn thi chiếm 70% và 30% còn lại.
Là điểm trung bình của năm học lớp 12.
Ngoài ra, nội dung đề thi chủ yếu tập trung vào chương trình của lớp 12.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị ôn tập nhưng nhiều học sinh.
Vẫn còn nhiều lo lắng trước kỳ thi.
Em sợ là tại vì năm nay là không còn 50-50 nữa mà là.
30. Nên là tụi em phải rất là cố gắng trong việc mà điểm số trên lớp.
Để có thể cải thiện một phần nào đó điểm thi tốt nghiệp của tụi em.
Em đang rất là trong giai đoạn gấp rút ôn thi.
Nên cũng vừa bị áp lực việc học rồi áp lực nguyện vọng.
Không biết là năm nay trường sẽ lấy bao nhiêu điểm.
Và đang nỗ lực hết sức để hoàn thành được cái nguyện vọng của mình.
Một trong những yêu cầu đặt ra trong việc tổ chức ôn thi Trung học phổ thông quốc gia.
Là bên cạnh việc tăng cường kỹ năng vận dụng kiến thức của học sinh.
Các trường còn chú trọng giúp học sinh chủ động có phương pháp tự học, tự nghiên cứu.
Trong quá trình giảng dạy, các thầy cô giáo bộ môn.
Cập nhật những kiến thức mới, dẫn chứng cụ thể, phân bổ thời lượng ôn tập.
Dựa trên tổ hợp môn mà các em lựa chọn.
Chủ yếu bám sát chuẩn kiến thức, kỹ năng của chương trình trung học phổ thông.
mà trọng tâm là chương trình lớp mười hai
Theo như đề tham khảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố.
Tăng thêm tiết của các cái môn mà cần đi đúng cái ban của các em.
Trong quá trình học, thầy cô chủ nhiệm, thầy cô bộ môn.
Cùng ban giám hiệu cũng là theo sát các em trong quá trình.
Và để nếu mà xem cái năng lực của các em.
Nó phù hợp như thế nào thì để định hướng cho các em tiếp tục.
Trong quá trình thầy cô mình ôn bài cho các em.
Thì lồng ghép vào kiến thức lớp 10, 11 chắc chắn là như thế rồi.
Kiến thức trên lớp và những kiến thức mà trường chúng tôi đã chuẩn bị cho các em.
Bây giờ chỉ chờ cái thời cơ để cho các em nó nhớ lại.
Và để đáp ứng được cái đề thi.
Để đảm bảo các trường hoàn thành chương trình lớp 12 theo đúng kế hoạch.
Mà vẫn có thể nâng cao chất lượng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Yêu cầu các trường sau khi kết thúc năm học.
Theo kế hoạch thì việc ôn tập của học sinh.
Được thực hiện theo hướng tăng cường thời gian dành cho tự học.
Việc tổ chức ôn tập phù hợp với từng trường, từng nhóm học.
Nội dung ôn tập chú ý đến kiến thức của chương trình đã được điều chỉnh.
Khoảng 30% trẻ em Việt Nam mắc bệnh hen.
Và nhiều bệnh nhi không được theo dõi cũng như là tuân thủ điều trị.
Và những năm gần đây thì hen trẻ em có xu hướng tăng.
Đặc biệt tỷ lệ này cao hơn đối với trẻ sinh sống tại các thành phố.
Có nguy cơ ô nhiễm cao như thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm gần đây, tỷ lệ trẻ mắc bệnh hen suyễn tăng lên khá nhanh.
Đáng báo động là gấp 3 lần so với 20 năm trước.
Trên thực tế, đa số phụ huynh không đảm bảo tuân thủ điều trị hen ở trẻ.
Do thấy bệnh có vẻ thuyên giảm, chưa hiểu rõ về bệnh.
Lo lắng tác dụng phụ của việc sử dụng thuốc lâu dài.
Đây chính là thách thức lớn đối với ngành y tế nói chung.
Và các bác sĩ hô hấp nhi nói riêng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như nhiều địa phương miền Nam.
Ngoài những đợt lạnh dịp cuối năm, mùa hè.
Cũng là thời điểm các bé dễ lên cơn suyễn nhất.
Khi tỷ lệ trẻ mắc bệnh hen suyễn ở trẻ em.
Lứa tuổi mẫu giáo hay lớp cấp 1 là khoảng xấp xỉ khoảng 29%.
Và trên bản đồ hen suyễn trên thế giới thì chúng ta chỉ thua những nước.
Như là Úc hay New Zealand thì tần suất xuất hiện ở trẻ em thôi.
Đề ô nhiễm về vấn đề không khí, ô nhiễm về môi trường.
Yếu tố đóng góp rất lớn cho cái việc mà gia tăng cái bệnh hen suyễn.
Ở trên phạm vi toàn cầu chứ không chỉ Việt Nam.
Tại khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Chúng tôi gặp khá nhiều phụ huynh bế con đi khám các bệnh về hô hấp.
Mẹ con bé gái 6 tuổi này lặn lội từ Tây Ninh lên tp hcm để khám suyễn.
Và được bác sĩ tư vấn điều trị.
Năm nào cũng vậy, vào lúc trời bắt đầu mưa là con chị lại lên cơn hen suyễn nhiều hơn bình thường.
Rồi em đi khám rồi từ sao mà ho kéo dài, bắt đầu bác sĩ nói cũng chuyện quá từ từ.
Chuyển qua xuyển. Thì ba.
Năm rồi nhiều khi nó cảm là nó cũng bị.
Hoặc là mình bụi, bụi thôi, ở nhà nó cũng bị.
Bác sĩ dặn vậy mình phải tránh ba cái đó.
Trở trời mình cũng phải giữ ấm cho nó.
Rồi ăn uống, rồi bụi khói thuốc lá.
Không có nuôi động vật rồi lông lông đồ nó cũng ảnh hưởng tới sức khỏe của em.
Dạ lâu rồi bé cũng hay tới đi tới lại nhiều lần.
Nhưng mà lần này là nặng nhất nên phải nhập viện.

Cũng chưa có hiểu rõ về hen. Nhưng mà em nói chung là em sợ bé bị hen.
Yếu tố khởi phát cơn hen thường là môi trường ô nhiễm.
Lông động vật, khói thuốc lá, phấn hoa, bọ trong nhà.
Một số thuốc tẩy, bụi nhà, nấm mốc, không khí lạnh.
Căng thẳng, tức giận, vận động mạnh.
Theo báo cáo của Tổ chức Hành động vì bệnh nhân hen toàn cầu, năm 2000.
Ước tính có khoảng 339 triệu người mắc bệnh hen trên toàn cầu.
Mỗi ngày có khoảng 1.000 người chết vì bệnh hen.
Đây không phải là con số cao so với nhiều bệnh khác ở trẻ em.
Song điều đáng nói là đa số những ca tử vong này có thể tránh được.
Không ai tìm được phương thuốc nào để chữa khỏi hoàn toàn bệnh hen suyễn này.
Thành ra chúng ta đừng có kiếm một phương thuốc nào tương tự như thế.
Nhưng chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát tốt được bệnh hen suyễn.
Rất nhiều bệnh nhân mang bệnh hen suyễn trong người.
Nhưng được phòng ngừa và điều trị tốt sẽ mang lại những cái thành công rất.
Rất là lớn trong việc học tập, trong sinh hoạt và trong sự nghiệp.
Kể cả trong thể dục thể thao.
Trước tình trạng bệnh hen phế quản của trẻ em gia tăng.
Đặc biệt trong thời điểm giao mùa.
Song nhiều gia đình nhận thức về bệnh hen còn chưa đúng.
Còn nhiều thắc mắc về phòng và điều trị.
Để có thể giúp trẻ dự phòng, kiểm soát được bệnh hen.
Phụ huynh nên dành thời gian cho con cái và thảo luận với bác sĩ về tình trạng hen của con.
Đặc biệt, việc tuân thủ quy trình điều trị giúp kiểm soát tốt bệnh hen ở trẻ.
Việc một số siêu thị trên cả nước đồng loạt triển khai.
Gói thực phẩm rau củ quả bằng lá chuối hay là hạn chế sử dụng túi ni lông.
Đã ghi điểm với người tiêu dùng.
Vì vậy mà các chiến dịch xanh của các doanh nghiệp bán lẻ.
Được dự đoán là xu hướng chính trong kinh doanh của cuộc sống hiện đại.
Thay vì túi ni lông, rau củ quả tươi sống ở siêu thị này.
Đều được gói hoàn toàn bằng lá chuối.
Các túi giấy cũng được thay một phần cho các túi ni lông.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ thay hoàn toàn bằng túi giấy với những mặt hàng phù hợp.
Nhiều người tiêu dùng cho rằng đây chỉ mới là phong trào nhưng họ khá ấn tượng.
Và thiện cảm với các siêu thị đang áp dụng chiến dịch xanh.
Các doanh nghiệp bán lẻ cũng cam kết giá thành của các sản phẩm này vẫn không thay đổi.
Thiện cảm hơn, không có những cái bao bì nhìn rất là nhựa, rất là hiệu quả.
Cái việc tăng giá thì không có vấn đề gì hết.
Nó cũng là một phần rất là nhỏ so với cái việc đóng góp của môi trường sau này.
Chúng tôi cùng hợp tác và cùng làm việc với nhà cung cấp.
Để mà làm sao giữ.
Được cái giá thành của sản phẩm cũng như là hướng tới cái bảo vệ môi trường.
Chúng tôi chưa có một động thái nào là khi mà mình thay đổi về cái hình thức bao gói.
Thì chúng tôi sẽ tăng giá cả.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trung bình một ngày đã thải ra môi trường khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông.
Nếu thay túi ni lông bằng lá chuối, lượng túi ni lông thải ra sẽ giảm đáng kể.
Thêm vào đó, theo đánh giá bước đầu của các siêu thị.
Hiện tại, nguồn lá chuối tại Việt Nam cũng khá dồi dào nên không lo thiếu nguyên liệu.
Vậy nên câu chuyện dùng lá chuối hay các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Để bao gói thực phẩm như phong trào đang rộ lên hiện nay.
Cũng là mục tiêu mà các doanh nghiệp lẫn người tiêu dùng hướng đến và đồng hành.
Cùng với những cái nhà cung cấp để tìm ra những cái sản phẩm.
Ví dụ như hiện tại quầy chế biến thức ăn nhanh của chúng tôi.
Cũng đang dịch chuyển từ cái việc sử dụng khay xốp qua sử dụng khay bã mía.
Cũng như là những cái mặt hàng liên quan đến là.
Sử dụng một lần, ví dụ như chén dĩa nhựa thì chúng tôi cũng dịch chuyển qua bán.
Kinh doanh cũng như là sử dụng những cái sản phẩm mà có thể tự hủy.
Cái chiến dịch này nó cũng ít, nó vẫn chưa có rộng rãi.
Cho nên đó là mình nghĩ là nên áp dụng rộng rãi hơn để mà tiết chế lại bịch ni lông.
Có thể thấy, trước mối lo ngại về tình trạng ô nhiễm môi trường.
Với lượng rác thải nhựa tăng cao.
Việc người tiêu dùng trong nước hưởng ứng phong trào sử dụng bao bì xanh.
Tại các siêu thị như thời gian vừa qua.
Là tín hiệu đáng mừng.
Phần nào cũng phản ánh ý thức của người dân.
Đã đề cao hơn trong việc bảo vệ sức khỏe và bảo vệ môi trường. Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đây thì Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Thưa quý vị, sáng nay trong phiên thảo luận tại tổ.
Xung quanh báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
những tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu Quốc hội tham gia góp ý kiến.
Những vấn đề như sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại một số địa phương, những vụ án ma túy bị triệt phá với số lượng lớn.
Hay câu chuyện trách nhiệm trong giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Đã được các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Đồng tình với báo cáo của Chính phủ và cơ quan thẩm tra về kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
những tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Với những điểm sáng như tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt và vượt 12 mục tiêu đạt được.
Nhiều đại biểu cũng đề cập tới một số vấn đề tồn tại trong thời gian qua.
Như việc gian lận tại một số địa phương trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa qua.
Hay tình trạng.
Chậm giải quyết khiếu nại, tố cáo của người dân.
Tôi đề nghị là cần phải có một cái giải trình làm rõ về cái trách nhiệm của cái bộ phận tổ chức thi này.
Đặc biệt là đối với cái cục quản lý chất lượng và cái trung tâm khảo thí.
Cần làm rõ là các cái nhân sự tham gia vào cái khâu tổ chức này như thế nào.
Ai đã nghiệm thu cái phần mềm quản lý chấm thi?
Giờ lỗ hổng, có lỗ hổng.
Nhưng cái quan trọng ở đây tôi cho rằng cái nguyên nhân của nó đó là cái yếu tố con người.
Yếu tố con người hiện nay tôi đánh giá hai điểm.
Điểm thứ nhất là chính cán bộ công chức của chúng ta hiện nay.
Cái tình trạng vô cảm đối với dân, đặc biệt trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Cái yếu tố con người thứ hai đó là chính cái đội ngũ mà làm công tác quản lý.
Cơ chế trong quản lý công việc của cán bộ công chức.
Do những người có trách nhiệm của các cơ quan tổ chức, cơ quan hành chính thì chúng ta làm chưa tốt.
Một vấn đề khác được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Chính là việc nhiều vụ án ma túy lớn được triệt phá trong thời gian gần đây.
Cùng với đó là một số bất cập trong việc quản lý, điều trị cai nghiện cho người nghiện ma túy.
Dẫn đến nhiều hệ lụy như vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự.
Thì như vậy là cái thủ tục đưa cái người nghiện ma túy là so với thực tế.
Là tôi nghĩ là nơi nào là cũng vướng.
Thì cái việc xác định tình trạng của người nghiện là.
Phải là cái ngành y tế.
Nhưng mà trong thời gian xác định người nghiện là phải 3 đến 5 ngày.
Thì 3 đến 5 ngày cái người nghiện ma túy này là giữ ở đâu?
Cái vấn đề quản lý xã hội và quản lý chuyên ngành chúng ta còn có những cái sơ hở.
Nhất là quản lý vũ trường.
Ngành văn hóa quản lý trên không gian mạng.
Rồi quản lý về tiền chất là những cái quản lý chuyên ngành đó chúng ta còn.

Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay.

Một số vấn đề khác được dư luận xã hội quan tâm.
Như tình trạng bạo lực học đường, xâm hại trẻ em.
Hay việc cải cách thủ tục hành chính để gỡ khó.

Nhiều chuyển biến nhưng vẫn còn những hạn chế chưa được khắc phục.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Di chúc Hồ Chí Minh, giá trị lịch sử và ý nghĩa định hướng cho cách mạng Việt Nam.
Tại hội thảo, ban tổ chức đã nhận được gần 50 tham luận đầy tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của các nhà nghiên cứu.
Các nhà khoa học và các nhà lãnh đạo quản lý, hoạt động thực tiễn, thể hiện sự quan tâm, tập trung làm rõ nhiều nội dung liên quan tới bản di chúc lịch sử.
Tìm hiểu về minh triết Hồ Chí Minh trong di chúc, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương nhấn mạnh.
Bản di chúc của Người chỉ với 1.000 từ là một tổng kết lớn lý luận và thực tiễn về cách mạng Việt Nam, về sự nghiệp của Đảng.
Của dân tộc mà người một đời gắn bó, dấn thân và công hiến.
Tính từ ngày đầu tiên bác viết di chúc là mùng 10 tháng 5 năm 65 đến 15 tháng 5 năm 65 thì hoàn thành, lúc bác 75 tuổi.
Thế còn từ khi Bác mất và chúng ta biết đến di chúc của Bác và thực hiện 5 lời thề vĩnh biệt Bác căn cứ vào nội dung di chúc thì đến nay cũng đã tròn nửa thế kỷ.
Chính nhờ bản di chúc linh thiêng này và chính từ việc quyết tâm thực hiện bằng được những lời thề thiêng liêng đã hứa với Bác.
Cho nên chúng ta đã đạt được thành tựu to lớn trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Và hiện nay trong sự nghiệp đổi mới hội nhập quốc tế.
Thì cái bản di chúc linh thiêng đó vẫn tiếp tục soi đường cho chúng ta đi.
Tư tưởng của người trong di chúc là định hướng cơ bản, quan trọng đối với công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam cả hôm nay và mai sau.
Vì mục tiêu đem lại độc lập, tự do cho dân tộc, hạnh phúc cho nhân dân.
Bao quát toàn diện các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội.
Thực tiễn cho thấy, việc thực hiện những lời căn dặn của người trong suốt 50 năm qua đã giúp cách mạng Việt Nam giành nhiều thắng lợi.
Chúng ta đã từng bước thực hiện và thực hiện thành công.
Lời thề thứ nhất, chúng ta đã đánh cho Ngụy cút, đánh cho Ngụy nhở.
Những lời thề còn lại, chúng ta tiếp tục xây dựng Việt Nam, một nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, dân chủ, giàu mạnh cùng nhân loại tiến bộ.
Đó là cương lĩnh, đó là bản lĩnh, đó là chương trình hành động, đó là uy tín, là danh dự của dân tộc Việt Nam chúng ta.
và tôi nghĩ
Và tôi nghĩ.
Tiếp tục dưới ánh sáng di chúc của người, cách mạng Việt Nam, dân tộc Việt Nam tiếp tục tiến những bước xa hơn.
Qua những tham luận tại hội thảo, chúng ta càng có đủ cơ sở lý luận và căn cứ thực tiễn để khẳng định rằng dù nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng những tư tưởng mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại cho chúng ta trong di chúc vẫn là ngọn đuốc soi đường cho sự nghiệp cách mạng Việt Nam cả hôm nay và trong tương lai.

Một phong trào thi đua đặc biệt của Hội Phụ nữ Công an thành phố nhằm biểu dương và ghi nhận những đóng góp và thành tích đã đạt được của cán bộ hội viên Công an thành phố trong nửa nhiệm kỳ qua.
Giữa nhiệm kỳ qua, Hội Phụ nữ Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo 8 cụm thi đua tổ chức nhiều hoạt động chung để thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm công tác hội và nhiệm vụ chính trị của các đơn vị trong khối.
Tạo sự gắn kết giữa các tổ chức đoàn cơ sở, tạo điều kiện để hội viên, đoàn viên các đơn vị giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm trên các lĩnh vực công tác đời sống xã hội.
Các công trình phần việc do phụ nữ đảm nhận thực hiện có hiệu quả, được Đảng ủy, Ban giám đốc và cấp ủy chỉ huy các đơn vị đánh giá cao, đã khẳng định vai trò vị thế của tổ chức hội trong thực hiện nhiệm vụ chính trị tại đơn vị. Tại